Vào trưa ngày 23 tháng 11, tại một ngôi nhà 4 tầng ở quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Nằm trên trục quốc lộ 1A đã xảy ra vụ cháy lớn thiêu rụi gần như toàn bộ tầng trệt.
Và gây thiệt hại nặng nề về tài sản.
Ngôi nhà 4 tầng có địa chỉ tại số 225 Trường Trinh là của ông Đặng Văn Thi.
Trú tại phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Thời điểm xảy ra vụ cháy là lúc mọi người đang nghỉ trưa.
Theo chứng kiến của người dân thì ngọn lửa bắt đầu bùng phát từ một góc của tầng trệt.
Được thuê để buôn bán cháo vịt.
Sau đó ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ tầng 1.
Vụ cháy đã tạo thành cột khói cao hàng chục mét khiến cho người dân hốt hoảng.
Chi hô tìm cách dập lửa.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Khê.
Đã xuất ba xe chữa cháy đến hiện trường, chia làm ba tổ tiếp cận và dập tắt đám cháy sau 20 phút.
Vụ cháy hiện đang được thống kê thiệt hại và khám nghiệm hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân.